Do dịch bệnh COVID-19 bùng phát trở lại, nhiều tour du lịch đến Khánh Hòa đã bị hủy hoặc hoãn.
Vì vậy, lượng khách du lịch trong tháng 8 năm 2020 tới đây thấp hơn nhiều so với tháng 7.
Ước tính trong tháng 8, toàn tỉnh chỉ đón 28 lượt khách lưu trú.
bằng 3,6 so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Doanh thu từ khách du lịch ước đạt hơn 111 tỷ đồng, bằng khoảng 2,6% so với cùng kỳ năm trước.
Còn từ đầu năm đến hết tháng 8, Khánh Hòa đã đón tổng cộng gần 986.000 lượt khách du lịch.
Đạt gần 20% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Tổng doanh thu du lịch ước đạt hơn 6 tỷ đồng, đạt 24% so với cùng kỳ năm 2019.
Với tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp như hiện nay.
Dự đoán du lịch Khánh Hòa sẽ tiếp tục phải đối mặt với nhiều khó khăn.